Ảnh đã viết nên những bài ca đẹp về cuộc đời, nhưng cũng có khi nhiếp ảnh tấu lên khúc tráng ca về sự mất mát, hy sinh, về nỗi buồn đau, sinh ly tử biệt.
Đó là những tấm ảnh chụp buổi lễ truy điệu 9 phi công, thành viên tổ máy bay Casa 212 và máy bay Su-30 MK2 của nhiếp ảnh gia Đinh Trọng Hải.
Anh đã kể về nỗi đau sâu sắc, về những giọt nước mắt tiễn đưa những người liệt sĩ giữa thời bình bằng ống kính nhiếp ảnh.
Đối với tác giả Đinh Trọng Hải, những tấm ảnh đó chính là nén tâm hương dành cho những người hùng.
Và cũng là lời khẳng định, với đức hy sinh cao cả ấy, những người anh hùng sẽ sống mãi trong thế hệ người Việt hôm nay và mai sau với lòng biết ơn và tự hào sâu sắc.
Sự phát triển của nền công nghiệp hiện đại đã và đang làm ảnh hưởng nghiêm trọng tới môi trường sống trên trái đất.
Bầu không khí chúng ta hít thở mỗi ngày, tình trạng nóng lên ở khắp các bán cầu, băng tan ở hai cực.
Nguồn tài nguyên biển đang ngày càng trở nên.
bộ không khí chúng ta hít thở mỗi ngày tình trạng nóng lên ở khắp các bán cầu băng tàn ở hai cực
Như một hồi chuông cảnh báo tình trạng môi trường ô nhiễm, thiên nhiên kêu cứu.
Với chủ đề bảo vệ môi trường trong tháng 8 năm 2016, cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam đã truyền đi thông điệp tới tất cả mọi người.
Hãy bảo vệ môi trường, vì môi trường chính là cuộc sống của chúng ta.
Tinh thần chung tay bảo vệ tài nguyên, bảo vệ môi trường sống được truyền tải ý nhị, sâu sắc nhưng không kém phần quyết liệt qua tác phẩm Giải cứu cá voi của tác giả Trần Văn Yên.
Hình ảnh hàng nghìn ngư dân nỗ lực giải cứu sáo thần của biển cả là một minh chứng hùng hồn về sức mạnh của đoàn kết, của tình yêu thiên nhiên được cụ thể hóa bằng hành động thiết thực.
Con người nỗ lực vun đắp, ắt hẳn thiên nhiên bao dung chở che.
Đó là giá trị cộng sinh để cùng tồn tại và hòa giải yêu thương.
Đó cũng là món quà quý giá nhất chúng ta dành tặng cho thế hệ tương lai vì một trái đất xanh, sạch, đẹp và an toàn.
Không chỉ khắc họa nên một Việt Nam đậm đà bản sắc dân tộc với những nét văn hóa độc đáo, chương trình còn đã tôn vinh một Việt Nam khác, đầy năng động, rực rỡ, vươn mình bắt nhịp xu thế phát triển của thời đại.
Nhịp thở hối hả, hào sảng ấy.
Được khắc họa lung linh qua những khối kiến trúc riêng biệt.
Đó là một Hà Nội giao thoa giữa nét cổ kính nghìn năm áo mũ với nét phá cách của thời hội nhập toàn cầu.
Hình ảnh cầu Nhật Tân lung linh về đêm đã thâu tóm trọn vẹn lối kiến trúc kim cổ gia hòa ấy.
Hay một thành phố Hồ Chí Minh nhộn nhịp bậc nhất cả nước đang căng mình xài những bước tiến vượt bậc về tốc độ kinh tế, kiến trúc đô thị, xứng danh Hòn Ngọc Việt như một lời tuyên ngôn vững chắc rằng mảnh đất này đang hùng dũng tiến về phía trước, theo sát trình độ phát triển thế giới.
Không chỉ có sứ mệnh truyền cảm hứng, kết nối người cầm máy với nhân vật trong mỗi tấm ảnh, Vẻ đẹp Việt Nam còn lan tỏa niềm đam mê nhiếp ảnh cho những người quan tâm hâm mộ bộ môn nghệ thuật này.
Tiểu mục Góc Kỹ thuật tuy mới xuất hiện nhưng đã có vị trí như một cuốn cẩm nang cơ bản về kỹ thuật bấm máy.
Góc kỹ thuật đã bổ trợ tri thức cho những người đam mê nhiếp ảnh, giúp họ xích lại gần nhau, có thêm nhiều cơ hội trao đổi, trau dồi kinh nghiệm ở sân chơi nghệ thuật độc đáo.
Tôi thấy rằng là cái góc kỹ thuật này nó giúp ích và rất bổ ích cho các tay máy nghiên cứu sâu về từng thể loại mà nếu.
Nếu đã chương trình đã được các chuyên gia tư vấn và giới thiệu về một cách tính năng của máy, của từng kinh nghiệm chia sẻ thì tôi thấy rằng là rất là bổ ích và rất là lý thú.
Không chỉ là nơi giao lưu, chia sẻ kinh nghiệm của những nhà nhiếp ảnh chuyên nghiệp.
Tiểu mục Góc Kỹ thuật còn giúp những người lần đầu đến với sân chơi này tự tin hơn trước vốn kiến thức khổng lồ về nhiếp ảnh. Đây là một chương trình rất là thú vị và bổ ích. Nó cung cấp cho em những kiến thức.
Về tương lai công việc thì bọn em chắc chắn là sẽ rất là tiếp thu, rất là thành công.
Và có thể là có những tác phẩm báo chí hay là nhiếp ảnh nghệ thuật có thể đem đi triển lãm.
Đặc biệt, ở góc kỹ thuật của Vẻ đẹp Việt Nam sẽ không có hơn, thua, cao, thấp, mà chỉ có tình bằng hữu cùng chia sẻ những kinh nghiệm chụp ảnh.
Đó là lý do các bạn trẻ yêu nhiếp ảnh rất yêu thích chuyên mục nhỏ này.
Vẻ đẹp Việt Nam đã trao cơ hội gắn kết tình thân, cơ hội mở mang kiến thức.
Cách trực quan, chính xác nhất cho những người quan tâm yêu mến chương trình.
Qua cái chương trình Góc Kỹ thuật của Vẻ đẹp Việt Nam thì em có thể học được những góc chụp đẹp này.
Ánh sáng cũng như là những thông số kỹ thuật rất là hay để có thể áp dụng được khi mà mình đi du lịch cùng bạn bè.
Gia đình có thể chụp được cho họ hay là chụp những địa điểm du lịch rất là đẹp của Việt Nam.
Trải qua mùa tranh tài đầu tiên đầy sôi động kịch tính với 14 chủ đề bám sát hơi thở cuộc sống.
Vẻ đẹp Việt Nam đã.
Nắm bắt trọn vẹn những nét đẹp tinh túy rất riêng của non sông nước Việt.
Vừa bản sắc, không thể nhầm lẫn với bất kỳ quốc gia nào khác.
Vừa căng mình đón nhận hơi thở mới của thời kỳ hội nhập.
Từ đó, giá trị cao nhất cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam hướng tới.
Chính là kết nối lòng yêu nước, tự hào dân tộc.
Tôi xem cái chương trình đó là tôi thấy nó có rất là nhiều ý nghĩa.
Nâng cao được cái kiến thức về dân trí với nhiếp ảnh.
Nhất là những cái anh em trong.
Trong giới nghệ sĩ nhiếp ảnh và anh em yêu thích về nhiếp ảnh.
Hiểu hơn, thông qua đó thì cũng có những cái góc độ mà trao đổi rồi phân tích.
Thông qua chương trình cũng giới thiệu được cái vẻ đẹp đất nước con người qua ảnh.
Và cũng nâng cái tầm chất lượng của anh em sáng tác.
Cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam đã giúp chính những người tham gia nhận ra.
Sự kỳ diệu của thiên nhiên cây cỏ xung quanh mình.
Hiểu thêm những phong tục tập quán độc đáo của 54 dân tộc anh em.
Thêm trân trọng những đức tính cao đẹp truyền đời của người dân.
Và lan tỏa niềm tự hào đó tới bạn bè khắp thế giới.
Vẻ đẹp Việt Nam nhắc nhở mỗi người con đất Việt khắc sâu lời nhắn nhủ từ thuở ấy.
Quê hương mỗi người chỉ một, như là chỉ một mẹ thôi.
Quê hương nếu ai không nhớ, sẽ không lớn nổi thành người.
Quê hương lớn ấy chính là non nước Việt Nam này.
Với ý nghĩa kết nối những người đam mê nhiếp ảnh nói riêng.
Rộng lớn hơn là những người con hồng cháu lạc nói chung lại gần nhau.
Để cùng ngân lên khúc ca, ca ngợi vẻ đẹp hùng vĩ, độc đáo.
Riêng biệt của con người, đất nước Việt Nam.
Ekip sản xuất cuộc thi ảnh Vẻ đẹp Việt Nam sẽ sớm trở lại với lời hẹn ước.
Giữ vững tinh thần sẻ chia yêu thương, lan tỏa đam mê.